Cô lúc này rất vui và có xúc động, thì cô cũng mong các bác hãy cố gắng cứu những người cũng nhiễm như cô được mau ra về và được về nhà đoàn tụ gia đình hạnh phúc. Và cô gửi lên.
Cô gửi lời cảm ơn đến cán bộ y tế, những người đã cô nói một câu đi ạ.

hôm nay tôi được ra việc với trang thị hoa được âm tính được về nhà với gia đình

tôi cũng ma mát được ra về thì lời cuối cùng của tôi là xin chúc mấy bác sức khỏe và mấy bác cố gắng cứu chữa những người bệnh
Có thể được coi là phát súng chiến thắng đầu tiên đúng không? Tôi nghĩ là không phải là phát súng chiến thắng đầu tiên, có thể.
Phát súng rồi. Thì đây là những phát súng mà tôi nghĩ là rất nhiều anh em đã cùng chung tay với nhau.
hôm nay mình cho bốn bệnh nhân ra việc ba bệnh nhân đà nẵng và một bệnh nhân quảng ngãi
Chỉ đạo của Bộ Y tế, tiểu ban điều trị cho tới bộ chỉ huy tiền phương đã nỗ lực.
Với cái đà mà mình đang kiểm soát tốt dịch cũng như là sự.

mà thật ra thì bác linh cũng ủng hộ rất là nhiều
Thị mới nhất và đặc biệt.
Là các bạn.
Cho những bệnh nhân như thế này.